Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức cuộc thảo luận mở định kỳ với chủ đề tình hình Trung Đông.
Bao gồm Palestine do Việt Nam chủ trì.
Phiên thảo luận tập trung tìm kiếm các giải pháp để tháo gỡ những thách thức đang cản trở tiến trình hòa bình.
Và giải pháp hai nhà nước cho Israel và Palestine.
Tại phiên họp, đa số các ý kiến chỉ trích và kêu gọi Israel ngừng ngay các hoạt động tái định cư.
Tại khu bờ Tây bị chiếm đóng, bao gồm cả phần đông Jerusalem.
Liên Hợp Quốc và nhiều nước đã khẳng định lại sự ủng hộ nhất quán đối với giải pháp hai nhà nước.
Palestine và Israel chung sống hòa bình với đường biên giới trước năm 1997.
Phát biểu với tư cách quốc gia, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Bày tỏ quan ngại trước việc bạo lực gia tăng tại lãnh thổ của Palestine bị chiếm đóng.
Lên án các cuộc tấn công nhằm vào dân thường, phụ nữ, trẻ em và cơ sở hạ tầng dân sự.
Kêu gọi tất cả các bên liên quan kiềm chế tối đa, tôn trọng và thực thi luật pháp quốc tế.
Và các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán, ủng hộ mạnh mẽ cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Palestine.
Vì các quyền bất khả xâm phạm, trong đó có quyền dân tộc tự quyết và thành lập một nhà nước Palestine độc lập chủ quyền.